Đà Nẵng. Vào tối ngày 11 tháng 1, Phúc và Đạt đã bị bắt quả tang cùng 5 viên thuốc lắc và 3 gói kentamin. Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục tạm giữ đối với Thạch.
Ngoài số ma túy trên, cơ quan công an còn thu giữ 22 cây dao tự chế.
Hai gậy bóng chảy, một tuyếp kim loại trên xe ô tô do Phúc điều khiển.
Phúc và Đạt thừa nhận do có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên.
Cho nên cả hai đã chuẩn bị số hung khí nói trên để đi đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục công an quận Hải Châu tiến hành điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam cho biết.
Vừa tiếp nhận và thu hồi một khẩu súng do người dân tự giác giao nộp.
Trước đó, trên đường đi làm về tại tuyến đường tránh quốc lộ 1A đoạn qua huyện Kim Bảng.
Anh Trần Văn Hưng trú tại thành phố Phủ Lý đã phát hiện.
Ở ven đường có một vật thể giống khẩu súng.
Sau khi kiểm tra thì xác định đó là một khẩu súng loại bắn đạn hoa cải.
Ngay sau đó anh Hưng đã mang khẩu súng đến để giao nộp cho cơ quan công an.
Trên đường đi gặp tổ công tác cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Nên anh Hưng đã báo cáo sự việc và được tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiếp nhận.
Biểu dương hành động tự giác và thực hiện các thủ tục giao nộp, thu hồi khẩu súng theo quy định của pháp luật.
Cố tình đâm cảnh sát giao thông, dừng xe chắn cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết gây ách tắc trên tuyến đường.
Đó là hành vi của Nguyễn Văn Chí, chú tỉnh Nam Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự chống người thi hành công vụ đối với Trí.
Vào sáng ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát giao thông phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận.
Làm nhiệm vụ kiểm tra phương tiện tại quốc lộ 1 đoạn qua xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, đã chặn dừng xe ô tô tải do Trí điều khiển.
Tuy nhiên, Trí không chấp hành yêu cầu xuất trình giấy tờ xe và điều khiển xe rời đi.
Khi lực lượng chức năng phối hợp chốt chặn, Trí đã liều lĩnh điều khiển xe lao thẳng vào các chiến sĩ cảnh sát giao thông và rất may không xảy ra thương vong.
Sau khi truy đuổi khoảng 2 km, khoảng 20 km, lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được xe tải.
Thế nhưng Trí tiếp tục có hành vi chống đối, cho xe dừng ngang giữa đường gây ủn tắc giao thông trên cao tốc.
Người phụ nữ đi cùng xe với Trí, cùng với Trí đã xuống lớn tiếng tranh cãi.
Hiện tài xế và phương tiện đã bị tạm giữ để phục vụ điều tra.